Liên quan đến vụ nổ khí ga bên trong nhà máy đóng tàu Dung Quất, hiện đã có 2 nạn nhân tử vong, 6 trường hợp đang được điều trị tại bệnh viện và một người đã xuất viện.
Nạn nhân thứ hai trong vụ nổ ga bên trong nhà máy đóng tàu Dung Quất là thợ lắp ráp trú tại xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, đã tử vong sau 13 ngày điều trị.
Trước đó vào lúc 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11, một vụ nổ khí ga trong công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất tại buồng bơm tàu Legend đã khiến 9 nạn nhân bị bỏng.
Thời điểm trên, các công nhân thuộc phân xưởng ống, xưởng thiết bị tàu, nhà máy chế tạo của công ty đang hàn cắt tại tầng đáy của buồng bơm tàu Legend thì xảy ra sự cố cháy tại két chống dưới đáy buồng bơm gây bỏng cho nhóm công nhân.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến sự cố trên là do van đường ống dẫn dầu bị rò rỉ vào trong két trống.
Cùng lúc các công nhân tiến hành công việc sinh lửa, hơi dầu phát sinh trong két ống mở ra trước đó bay lên, bắt gặp tia lửa đã gây cháy nổ.